Đó có 64.299 ca dương tính, chiếm tỷ lệ 3,8% số mẫu xét nghiệm. Đến ngày 1 tháng 9 sẽ phải thực hiện xét nghiệm đợt 2 tại vùng đỏ, vùng cam.
Đối với công tác xét nghiệm RT-PCR covid mười chín tại vùng xanh, vùng cận xanh, vùng vàng.
Tp hcm cho biết việc xét nghiệm chưa đạt tiến độ.
Thành phố yêu cầu phải quyết liệt xét nghiệm nhanh hơn, đến ngày 31 tháng 8 phải xong đợt một.
Và đợt hai đến ngày 6 tháng 9 phải xong để thành phố phân loại lại các vùng nguy cơ.